Tối ngày 28 tháng 10, tại quảng trường Đinh Tiên Hoàng Đế, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Bình tổ chức khai mạc Lễ hội Văn hóa Thể thao và Du lịch Quốc gia Ninh Bình 2018 với chủ đề Non nước ngàn năm.
tối ngày hai mươi tám tháng mười tại quảng trường đinh tiên hoàng đế bộ văn hóa thể thao và du lịch phối hợp với ủy ban nhân dân tỉnh ninh bình tổ chức khai mạc lễ hội văn hóa thể thao và du lịch quốc gia ninh bình hai nghìn mười tám với chủ đề non nước ngàn năm
Đinh Bộ Lĩnh lên ngôi hoàng đế sau khi dẹp loạn 12 sứ quân, thống nhất đất nước. Ông đặt tên nước là Đại Cồ Việt, đỉnh đô tại Hoa Lư, lấy niên hiệu là Thái Bình, gắn liền với thiết chế nhà nước trung ương tập quyền đầu tiên trong lịch sử dân tộc.
Hơn 1.000 năm đã trôi qua, nhưng âm hưởng giá trị văn hóa lịch sử của kinh đô Hoa Lư vàng son một thuở vẫn còn vang vọng cho đến tận bây giờ.
Đây là một hoạt động để kỷ niệm 1050 năm nhà nước Đại Cồ Việt.
Với cái mục đích ý nghĩa là để tri ân các cái bậc đế vương, các cái bậc tiền nhân mà đã có công lập nên nhà nước Đại Cồ Việt.
Đồng thời cũng là cái cơ hội để Ninh Bình quảng bá cái thế mạnh về du lịch, về văn hóa và những cái cảnh quan của Ninh Bình đối với lại bạn bè trong nước và quốc tế.
Tại lễ hội lần này, nhiều hoạt động hấp dẫn cũng được diễn ra như triển lãm tranh.
Bảo vệ môi trường trong lịch sử văn hóa, thể thao và du lịch, triển lãm ảnh nghệ thuật qua miền di sản, triển lãm mỹ thuật, nhiếp ảnh, đất nước và con người Ninh Bình cùng nhiều hoạt động văn hóa du lịch khác được tổ chức gắn liền với quảng bá tiềm năng phát triển du lịch của địa phương.